Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp với Phòng An ninh mạng Công an tp Hồ Chí Minh vừa bắt giữ nhóm đối tượng có hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng giấy tờ đi đường giả.
Trước đó, lực lượng công an tuần tra kiểm soát trên đường phát hiện một thanh niên sử dụng giấy đi đường giả mang tên là Lâm Thạnh và thu giữ trên người Thạnh thêm 20 giấy đi đường giả.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai do có nhu cầu nên lên mạng đặt mua giấy đi đường qua tài khoản Facebook Anh Thanh do Nguyễn Hải Tú làm chủ tài khoản với giá là 1 triệu đồng một giấy.
Thạnh nhận giấy đi đường của mình xong thì được Tú thuê đi giao các giấy đi đường cho khách với tiền công từ 200 đến 400 nghìn đồng một giấy.
Từ lời khai của Thạnh, công an đã mời bốn đối tượng liên quan lên làm việc.
Khám xét nhà của các đối tượng thuê trọ tại số 294/2 đường Lưu Hữu Phước, phường 15, quận 8.
Lực lượng công an thu giữ gần 70 mẫu giấy đi đường, 27 giấy xác nhận tiêm vaccine COVID-19 và nhiều vật dụng có liên quan đến việc in ấn giấy tờ giả.
Không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Hai trường hợp vừa bị công an xã Hưng Khánh Trung B, huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre xử phạt.
Trước đó khoảng 18 h 50 phút ngày 28 tháng 8.
Đê điều khiển xe mô tô chở theo sau là T đi từ xã Tân Thiềng về xã Hưng Khánh Trung B.
Khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 cầu Kinh Vàm xã thuộc xã Hưng Khánh Trung B.
Thì tổ kiểm soát dịch yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, hai thanh niên trên không chấp hành và lên xe bỏ chạy.
Lúc này tổ công tác tiến hành truy đuổi và nhanh chóng khống chế được hai thanh niên trên.
Căn cứ hành vi vi phạm, cơ quan chức năng xử phạt mỗi trường hợp 7,5 triệu đồng.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Là đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 2 tháng đối với Lê Hoàng Tân và Nguyễn Văn Nhớ.
Cùng chú tại tỉnh Bạc Liêu để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, đêm ngày 5 tháng 9, nhận được tin báo có một số thanh niên tổ chức ăn nhậu.
Ở một khu nhà trọ đang bị phong tỏa ở ấp 2 xã Long Thọ, huyện Nhơn Trạch.
Công an xã Long Thọ đã cử ba công an viên đến giải quyết.
Lực lượng công an nhắc nhở những người ăn nhậu thì hai đối tượng Tân và Nhớ lớn tiếng thách thức.
Nhớ lấy dao chém vào tay Trung úy Phạm Xuân Quyết gây thương tích nhẹ.
Còn Tân giật cây ba chắc trên tay của anh Cái Thiện Vĩ rồi đập trúng bụng của anh Vĩ.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã khống chế, bắt giữ Nhớ và Tân.
Được biết, Lê Hoàng Tân từng có một tiền án về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đối tượng Nguyễn Văn Dũng, thủ phạm đã dùng xăng phóng hỏa giết người.
Xảy ra tại khu vực.
Phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tạm giữ.
Trước đó, khoảng 4 giờ ngày 5 tháng 9, trong lúc bà Võ Thị Nga, cư trú tại tổ 11.
Phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, cùng con gái là bà Bùi Thị Diễm Mừng và cháu ngoại là Cao Quốc Trí.
Con của Mừng đang ngủ thì phát hiện nhà bị bốc cháy ở phía trước.
Mừng chạy ra mở cửa thì phát hiện cửa chính bị khóa bên ngoài.
Hoảng sợ, bà Nga nhảy từ tầng 1 phía sau nhà xuống đất bị thương, còn Mừng và bé Trí.
Bị kẹt lại trong nhà. Lúc này người dân xung quanh phát hiện cùng nhau dập lửa, dùng búa phá khóa.
Đồng thời sử dụng thang đưa mẹ con Mừng ra ngoài an toàn.
Qua làm việc ban đầu tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Dũng khai nhận Dũng và bà Nga sinh sống với nhau như vợ chồng.
Thời gian gần đây do phát sinh mâu thuẫn trong quá trình sinh sống nên Dũng đã mua xăng và đốt nhà bà Nga.
Dự báo là cơn bão số 5 đổ bộ vào đất liền sẽ rất mạnh, có thể gây ra thiệt hại lớn nếu như không chủ động trong công tác ứng phó.
Tại Đà Nẵng, lực lượng công an các đơn vị địa phương đang khẩn trương triển khai phương án hỗ trợ nhân dân.
Trăng chống nhà cửa, đặc biệt là các hộ dân có hoàn cảnh khó khăn, người già yếu thế.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên tại thành phố Đà Nẵng.
Đến thời điểm hiện tại thì ở Đà Nẵng thời tiết đã bắt đầu có mưa lớn và kèm theo gió mạnh.
Đây cũng gây ra không ít khó khăn cho lực lượng chức năng khi triển khai các phương án ứng phó với cơn bão số 5.
Theo ghi nhận tại một số địa phương ở khu vực ven biển.
Lực lượng công an đã tăng cường quân số, phương tiện cũng như thiết bị về tại các địa phương để hỗ trợ nhân dân chòng chống nhà cửa.
Khu dân cư Làng Vân, phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu.
Đây là khu vực nhà ở nằm trong diện chính sách của thành phố.
Toàn bộ người dân đều có hoàn cảnh đặc biệt, chủ yếu là người già yếu, khuyết tật và mất khả năng lao động.
Nên việc tự bảo vệ nhà cửa đối với bà con rất khó khăn.
Địa bàn này lại nằm.
Sát ở vùng ven biển nên nguy cơ ảnh hưởng trực tiếp khi bão đổ bộ là rất lớn.
qua công tác nắm tình hình trước khi bão đổ bộ toàn bộ chiến sĩ công an phường xã trên địa bàn thành phố
đều chuyển khai lực lượng phối hợp với chính quyền địa phương khuân vác vật dụng
cắt kìa cây xanh và trang chống nhà cửa để hạn chế thấp nhất thiệt hại cho nhân dân
Cho bà con ở đây khi nào cũng có, năm nào cũng có cái mà.
và thứ hai nữa là chuyển khai xuống nắm tình hình địa bàn

Đều triển khai lực lượng phối hợp.
ở thời điểm này công an thành phố đà nẵng đã sẵn sàng các phương án ứng phó với cơn bão số năm

khi có tình huống khẩn cấp và hỗ trợ chính quyền địa phương
Có những khu nhà là nhà yếu tạm bợ thì lực lượng.
Công an phường là triển khai trước để phòng chống bão.
Rồi tiếp đến các khu khác. Ở thời điểm này, Công an thành phố Đà Nẵng đã sẵn sàng các phương án ứng phó với cơn bão số 5.
Sẵn sàng triển khai lực lượng, phương tiện, trang thiết bị cứu nạn cứu hộ.
Khi có tình huống khẩn cấp và hỗ trợ chính quyền địa phương.
Trong công tác di rời dân ở địa bàn sung yếu, vùng có nguy cơ sạt lở đến địa điểm tránh trú an.
Đà Nẵng dự kiến sẽ sơ tán gần 60.000 người dân với sức gió giật cấp 8 đến cấp 11.
Bão cấp 12 đến cấp 13 sẽ sơ tán 108.456 người.
Thời gian qua, Công an thành phố Hà Nội tiếp tục duy trì và tăng cường các lực lượng kiểm tra.
Kiểm soát chặt chẽ nhằm phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp người dân vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt là với việc thiết lập các chốt kiểm soát phương tiện theo phân vùng.
Đang góp phần tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Mặc dù thành phố đã liên tục tuyên truyền người dân chỉ thực sự ra đường khi có việc cần thiết.
Và cần phải mang theo đầy đủ các giấy tờ có liên quan.
Thế nhưng thực tế thì vẫn còn.
Không ít trường hợp chưa chấp hành nghiêm. Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Chốt kiểm soát dịch bệnh tại cầu Nhật Tân, phương tiện này chở hàng từ Gia Lâm vào trung tâm thành phố Hà Nội.
Theo quy định, cả lái xe và phụ xe đều phải có giấy xét nghiệm âm tính thì mới được vào trung tâm thành phố.
Tuy nhiên, qua công tác kiểm tra, phụ xe này đã không có giấy xét nghiệm.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu phương tiện quay đầu theo đúng quy định.
Qua công tác kiểm tra cái mã QR code luồng xanh của anh.
Thì phát hiện.
Các anh đã sử dụng cái giấy test Covid để hết hạn rồi nên chúng tôi không thể cho anh qua chốt được.
Các anh phải về bổ sung thêm cái giấy test Covid còn hiệu lực và khai báo lại trên, đăng ký thêm lại trên luồng xanh đi.
Khi chúng tôi tiến hành kiểm tra những phương tiện đấy.
Thì những người trên xe và chủ phương tiện lái xe đều muốn linh động qua chốt để hoàn thành nhiệm vụ.
Và mọi người nói rằng là chúng tôi đã chưa cập nhật được.
Thông qua công tác kiểm soát thì chúng tôi cũng tuyên truyền.
Giải thích rõ những việc họ cần những thủ tục gì trên những phương tiện vận tải.
Để lưu thông chuyển hàng được.
Và sau khi chúng tôi giải thích xong thì họ cũng chấp hành.
Còn đây là hình ảnh tại chốt kiểm soát trên quốc lộ 21B, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Đây là một trong những chốt giáp danh giữa vùng 1, vùng đỏ và vùng 3, vùng xanh.
Để kiểm soát phương tiện, lực lượng chức năng đã bố trí phân ra nhiều lớp kiểm tra.
Tuy vậy, việc kiểm soát cũng gặp không ít khó khăn.
Bởi đặc thù tuyến đường nhỏ hẹp, lượng phương tiện lại khá đông.
Tại chốt này thì đội tuần tra đoàn.
Và các lực lượng bố trí 19 người một ca công tác.
Nếu mà so với lực lượng đấy mà để kiểm tra số lượng phương tiện.
Hiện tại là nhiều khi dễ dẫn đến ùn tắc.
Theo lực lượng chức năng, sau 5 ngày lập các chốt kiểm soát dịch bệnh phân vùng.
Vẫn còn không ít trường hợp vi phạm liên quan đến giấy đi đường.
Đáng chú ý, các trường hợp này chủ yếu là các phương tiện ô tô chở người đi cùng.
Bên cạnh công tác kiểm soát người và phương tiện.
Lực lượng chức năng cũng đã hỗ trợ nhiều trường hợp khó khăn, hoàn cảnh đặc biệt qua chốt.
Như trường hợp của thanh niên này, do ảnh hưởng của dịch bệnh, không có công việc.
Nên đã đi bộ từ Hà Nội về quê tại Hòa Bình.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu khai báo y tế và tuyên truyền công tác phòng chống dịch bệnh.
Có trường hợp sẽ phải thực hiện test nhanh đối với trường hợp mà có biểu hiện nghi vấn là nhiễm Covid. Thứ hai là có nhiều trường hợp mà khó khăn thì tổ công tác sẽ hỗ trợ, có thể là.

Vụ đi đường hướng dẫn người lao động tự do liên hệ với cả địa phương.
Hoặc là nơi cư trú để tổ chức đón tại địa phương.
Theo thống kê của Công an thành phố Hà Nội, chỉ trong ngày 10 tháng 9 vừa qua.
Chỉ tính riêng tại các chốt kiểm soát dịch bệnh cửa ngõ ra vào thành phố.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu hơn 2.200 lượt phương tiện quay đầu.
lượt không vào thành phố, 658 lượt không ra ngoài thành phố.
Do vậy, khuyến cáo người dân cần thực hiện các nguyên tắc phòng chống dịch bệnh.
Bởi sự tham gia, chấp hành tuân thủ quy định của người dân đóng vai trò quyết định thành công trong phòng chống dịch.
Phần tiếp theo của bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Trần Văn Mương, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân An, xã Bình Thạnh Trung, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp là đối tượng Nguyễn Văn Hiệp, sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại khóm Tân Thuận, thị trấn Thanh Bình, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng này cao 1m72 và có sẹo chấm cách 3 cm trên trước đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Thái Văn Thanh, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại 128 trên 10, khóm 1, phường 3, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Bị công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.